Hôm nay Chủ nhật ngày 14 tháng 11.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay rơi vào khoảng từ 22 đến 26 độ C.
Trong khi độ ẩm nhiều nơi giảm xuống dưới.
Nắng hành, để tránh cảm giác khó chịu thì quý vị đừng quên cấp ẩm cho cơ thể.
Bằng cách là bổ sung nhiều nước, kể cả là nước hoa quả trong ngày.
Và cùng với đó là dưỡng ẩm cho làn da quý vị nhé.
Vâng, ban ngày như vậy nhưng đêm và sáng sớm thì trời vẫn rét.
Nhiệt độ thấp nhất chỉ vào khoảng 14 mười bảy độ.
Vùng núi cao rét sâu hơn từ 8 đến 11 độ.
Thời tiết như thế này nếu không chú ý sẽ rất dễ bị các bệnh về đường hô hấp trên.
Do vậy, việc giữ ấm cơ thể, đặc biệt là mũi và cổ họng là vô cùng quan trọng.